Thưa quý vị, chiều nay thông tin từ Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an cho biết, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định về việc truy thăng cấp bậc hàm từ trung úy lên thượng úy.
Kể từ ngày hôm nay 24 tháng 9 năm 2023 đối với đồng chí Đỗ Văn Tú, sinh năm 1998.
Quê quán Quỳnh Phụ, Thái Bình, cán bộ công an thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Cũng trong ngày hôm nay, lãnh đạo Bộ Công an quyết định hỗ trợ gia đình đồng chí Đỗ Văn Tú 100 triệu đồng.
Trích từ quỹ nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân.
Như tin đã đưa vào tối ngày 22 tháng 9, đồng chí Đỗ Văn Tú nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại khu vực tổ 5 thị trấn An Bài về việc xuất hiện một đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản.
Đồng chí đã báo cáo chỉ huy và được phân công xuống địa bàn để xác minh nguồn tin.
Trong quá trình xác minh, đồng chí Đỗ Văn Tú bất ngờ bị đối tượng dùng dao đâm nhiều nhát.
Nên rơi vào tình trạng nguy kịch và hy sinh sau đó.
Công an tỉnh Thái Bình đã phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương tổ chức tang lễ cho đồng chí Đỗ Văn Tú.
Theo quy định của ngành, đồng thời báo cáo lãnh đạo Bộ Công an xét thăng cấp bậc hàm từ trung úy lên thượng úy cho đồng chí.
Trước sự hy sinh trong khi làm nhiệm vụ của đồng chí Đỗ Văn Tú, cán bộ công an thị trấn An Bài.
Huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, Ban chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Cũng đã quyết định truy tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm cho đồng chí.
Xin được tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Ngụy trang cẩn thận trong hộp bánh trung thu, những tưởng có thể vận chuyển chót lọt.
Thế nhưng ba đối tượng cùng gần một bánh heroin vẫn bị phát hiện bắt giữ.
Chuyên án do phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp cùng công an thành phố Bảo Lộc, công an các huyện Di Linh, Bảo Lâm, Đạo Hoai và phòng cảnh sát giao thông triệt phá.
Được biết, đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy này hoạt động liên huyện liên tỉnh.
Và có yếu tố nước ngoài do đối tượng Nguyễn Thế Ngọ, trú tại thành phố Bảo Lộc cầm đầu.
Chuyên án chuyên bán ma túy cho các đối tượng nghiện trên nhiều địa bàn như thành phố Bảo Lộc.
Các huyện Đạo Hoai, Bảo Lâm, Di Linh.
Ngày 21 tháng 9, tại thôn 16 xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm, 20 cán bộ chiến sĩ đã tiến hành.
Vây bắt Nguyễn Thế Ngọ và Hoàng Văn Giáng cùng chú tại thành phố Bảo Lộc.
Đang cất giấu ma túy trong hộp bánh trung thu.
Qua kiểm tra bên trong có 5 gói ni lông chứa chất nghi là ma túy dạng heroin gần một bánh.
Một gói ni lông bên trong có chứa chất nghi là ma túy dạng đá.
Hai đối tượng khai nhận vừa nhận số ma túy trên từ Trần Tiến Hà ở thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài số ma túy trên, cơ quan công an còn thu giữ một súng điện, một cân tiểu ly.
Cùng nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã tạm giữ Ngọ, Giáng và Hà.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Còn vào chiều tối ngày hôm qua, tiệm vàng Kim Khoa trên địa bàn thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Bất ngờ bị hai đối tượng xông vào dùng súng ngắn uy hiếp cướp đi một số vàng nữ trang.
Hiện lực lượng chức năng đang triển khai các biện pháp để truy bắt thủ phạm gây ra vụ cướp trên.
Cụ thể khoảng 17 h 20 chiều ngày 23 tháng 9.
Hai đối tượng gồm một nam một nữ đã xông vào tiệm vàng Kim Khoa.
Đối tượng nữ mặc áo trắng, đội mũ bảo hiểm, đập vỡ kính lùa nữ trang vào túi đeo trước ngực.
Đối tượng Nam thì cầm súng hăm dọa nhân viên và khách hàng, đi vào phía trong quầy và lấy đi một hộp màu vàng.
Camera an ninh trong tiệm vàng ghi lại khi mà xảy ra vụ việc, trong tiệm có đông người tới mua vàng, có bảo vệ.
Khi thấy hai đối tượng cầm vật giống súng xông vào đập vỡ tủ kính, mọi người bỏ chạy tán loạn.
Sau khi đã lấy được vàng thì hai đối tượng lên xe tẩu thoát.
Theo chủ tiệm vàng, tổng số tài sản bị cướp là khoảng 800 triệu đồng.
Thưa quý vị, sau những vụ cháy lớn gây ra hậu quả nghiêm trọng về người, thị trường thiết bị phòng cháy chữa cháy lại được dịp nở rộ.
Được tuyên truyền, các gia đình cũng đã chủ động trang bị các phương tiện như là bình chữa cháy, búa, kìm phá khóa, mặt nạ phòng độc hay là dây thoát hiểm thả chậm để kịp thời xử lý, sẵn sàng ứng phó khi có không may xảy ra sự cố.
Tuy nhiên, lợi dụng nhu cầu tăng cao, những thiết bị giả kém chất lượng cũng được gian thương trà trộn để bán kiếm lời.
Vậy người dân cần phải lưu ý những điều gì khi trang bị thiết bị phòng cháy chữa cháy cho gia đình?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Từ vụ cháy trung cư mini Khương Đình, quận Thanh Xuân, nhu cầu về các sản phẩm phòng cháy chữa cháy và cứu hộ tăng cao.
Trên các trang mạng xã hội, tràn lan thông báo giao bán thiết bị phòng cháy chữa cháy trong nước và nước ngoài.
Một ma trận giá cả và chất lượng.
Anh Quân cũng như hầu hết người dân đều có nhu cầu muốn sắm cho mình những thiết bị bảo hộ, chữa cháy để phòng thân.
Song trước thực tế này, gia đình anh lo ngại sẽ mua phải hàng giả, hàng kém chất lượng, không rõ nguồn gốc. Hiện tại thấy rất nhiều người đi mua nhưng mà không biết mua ở chỗ nào là chất lượng nó đảm bảo cả. Nhiều khi mua phải hàng giả đến lúc có chuyện xảy.
Thì không sử dụng được thì cũng rất là lo ngại.
Theo tôi thì để đảm bảo an toàn cái việc phòng cháy chữa cháy thì trước hết là phải công tác tuyên truyền quảng bá để người dân hiểu được cái sự cấp bách trong giai đoạn hiện nay.
Cần phải phòng chống nó đến đâu và giải quyết những vấn đề này triệt để như thế nào để đảm bảo được cái tối đa hạn chế thấp nhất về cái việc đối với người dân trong tình hình phòng cháy chữa cháy hiện nay.
Tôi cho rằng là.
Những mặt hàng về phòng cháy chữa cháy trong giai đoạn hiện nay và những bước tiếp theo cần phải được kiểm định theo quy định của pháp luật.
Qua các buổi tập huấn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, cán bộ tuyên truyền khuyến cáo người dân nếu sử dụng phải thiết bị giả thì khi phun bình xịt vào đám cháy không những không dập được mà còn khiến đám cháy bùng lên.
Như vậy, đã mất 10 phút vàng quan trọng để xử lý ban đầu. Và khi đã cháy lan thì việc chữa cháy và dập tắt đám cháy là rất khó khăn.
Hiện tại bây giờ là trên cái ví dụ một cái bình phòng cháy này đang được lưu thông trên thị trường.
Khi các bạn mua cái bình phòng cháy này, các bạn hãy xem là bên cạnh cái thân có cái tem kiểm định hay không.
Trên cái tem kiểm định này các bạn sẽ thấy là ở trên này có cái QR code.
Để check cái sản phẩm này có được kiểm định chuẩn hay không thì các bạn sử dụng cái điện thoại di động của các bạn.
Bạn sẽ quét cái QR code này.
Khi bạn quét cái QR code này thì trên màn hình điện thoại của bạn sẽ có hiện lên cái giấy chứng nhận kiểm định của cái lô sản phẩm này.
Lô sản phẩm bình chữa cháy hoặc lô sản phẩm thiết bị phòng cháy chữa cháy được kiểm định bởi cơ quan chức năng.
Bạn sẽ check cái series của trên cái tem này và cái series của trên cái giấy chứng nhận kiểm định.
Nếu cái series trên cái tem này và trên cái giấy chứng nhận kiểm định xuất hiện trên màn hình của bạn nó trùng khớp nhau.
Thì đây là sản phẩm đã được kiểm định bởi cơ quan chức năng mà chúng ta hoàn toàn yên tâm với sản phẩm này.
Bên cạnh đó là bạn phải tìm hiểu thêm cái đơn vị phân phối sản phẩm hoặc cái đơn vị bán hàng của bạn.
Họ có cam kết bảo hành với các bạn hay không?
Hay là các bạn thì mua xong mà đến lúc có sự cố gì mà người ta không cam kết bảo hành thì đó là bạn sẽ bị mất quyền lợi của mình.
Qua đây, cơ quan chức năng khuyến cáo việc kiểm tra tem kiểm định dán trên bình chữa cháy là vô cùng quan trọng.
Vì các phương tiện được kiểm định mới đảm bảo an toàn khi sử dụng.
Khách hàng không nên mua hàng trôi nổi trên thị trường với giá rẻ, chất lượng kém, không được kiểm tra an toàn, gây nguy hiểm khi sử dụng.
Ngoài ra, người dân cũng nên thay mới các bình chữa cháy sau khoảng 2 đến 3 năm để đảm bảo an toàn.
Vì vỏ bình chữa cháy làm bằng kim loại, sau thời gian sẽ dỉ sét, xì hơi, không còn khả năng chữa cháy.
Một thông tin về tình hình dịch bệnh, số ca mắc sốt xuất huyết ở Hà Nội liên tục tăng cao trong hơn một tháng nay.
Và hiện địa bàn đã ghi nhận 3 ca tử vong.
Các chuyên gia dự đoán trong khoảng tháng 10, tháng 11, số lượng bệnh nhân còn tăng cao hơn nữa.
Theo đánh giá của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội, chỉ tính riêng trong tuần qua.
Trên địa bàn thành phố đã ghi nhận hơn 2.000 người mắc sốt xuất huyết tại 29 quận huyện.
Trong đó huyện Phú Xuyên là địa bàn ghi nhận số ca mắc nhiều nhất trong tuần với 163 ca.
Tiếp đến là Hoàng Mai, Cầu Giấy, Hà Đông, Đống Đa, Đan Phượng, Thanh Oai, Thanh Trì.
Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Bạch Mai cho biết hiện số bệnh nhân sốt xuất huyết.
Chiếm 1/3 số ca bệnh đang điều trị tại đây.
Mỗi ngày trung tâm tiếp nhận khoảng 15 đến 20 ca bệnh và đa số là các ca đã trở nặng.
Thưa quý vị, mới đây tại New York, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Cùng với thị trưởng thành phố New York Eric Adams đã ký kết bản ghi nhớ thiết lập quan hệ kết nghĩa.
Giữa hai thành phố trước sự chứng kiến của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Thành phố Hồ Chí Minh và New York là hai thành phố có nhiều điểm tương đồng và nhiều tiềm năng.
Để thúc đẩy hợp tác.
Khi cả hai đều có vai trò đặc biệt đối với hai quốc gia.
New York với dân số khoảng 9 triệu người, tương đương với thành phố Hồ Chí Minh.
Là trung tâm tài chính, thương mại, văn hóa quan trọng của Mỹ và thế giới.
Trong khi đó, thành phố Hồ Chí Minh là đầu tàu kinh tế, trung tâm kinh tế, văn hóa, khoa học kỹ thuật của Việt Nam.
Đây là tiền đề quan trọng và bước đầu để hai bên đến gần nhau và đi cùng nhau.
Lễ ký kết diễn ra chưa đầy 2 tuần sau khi hai nước nâng cấp quan hệ.
Lên đối tác chiến lược toàn diện.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, việc này không chỉ mang tính biểu tượng.
Mà còn thể hiện sự cam kết mạnh mẽ trong việc thúc đẩy quan hệ hợp tác toàn diện.
Thực chất, hiệu quả giữa hai quốc gia ở tất cả các cấp.
Trước việc mạng xã hội lan truyền thông tin về việc sắp xếp sát nhập các phường.
Của quận 3 thành phố Hồ Chí Minh và thành lập các phường như Hoàng Sa, Trường Sa.
Đại diện Ủy ban Nhân dân quận 3 khẳng định đây là tin đồn thất thiệt.
Theo bà Phạm Thị Thúy Hằng.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 3, qua rà soát, đến nay, Ủy ban Nhân dân quận 3.
Có đề xuất phương án sáp nhập các phường.
Tuy nhiên, phương án của quận chỉ mới là đề xuất.
Chưa được Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phê duyệt.
Vì vậy, đến nay chưa có phương án chính thức nào về việc sáp nhập các phường của quận.
Như thông tin trên mạng xã hội lan truyền.
Trước đó, vào đầu tháng 8 năm 2023, Thành phố Hồ Chí Minh có thông tin về việc thực hiện.
Nghị quyết 117 của Chính phủ về sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã.
Ngay sau khi thông tin rà soát được Sở Nội vụ Thành phố Hồ Chí Minh công bố.
Trên mạng xã hội lan truyền thông tin về ba phương án sáp nhập khiến dư luận quan tâm.
Tiếp đó, ngày 16 tháng 9, có tin đồn về việc thành lập các quận Gia Định.
Quận Sài Gòn, quận Chợ Lớn trên cơ sở sắp xếp 6 quận nội thành của tp hcm.
Tuy nhiên, tất cả các tin đồn này đều là tin đồn thất thiệt.
Đến cuối giờ chiều ngày 24 tháng 9, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp hcm cùng với Trung tâm cấp cứu 115 và các đơn vị chức năng quận Bình Thạnh.
Và phường 27 quận Bình Thạnh vẫn đang khẩn trương tìm cách đưa các nạn nhân ra ngoài.
Trong đống đổ nát do sập căn nhà 4 tầng.
Theo thông tin ban đầu tại hiện trường, thời điểm sự cố xảy ra.
Có một số nạn nhân bị kẹt dưới đống đổ nát.
Đến 15 h 23 phút cùng ngày, tổ ứng cứu đã đưa được các nạn nhân ra ngoài.
Và đưa đi cấp cứu trong tình trạng bị thương nặng.

Cải tạo trong tình trạng bị sập đổ.
Nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp hcm.
Điều động xe cứu hộ và cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Theo ghi nhận, căn nhà 4 tầng bị sập hoàn toàn, gạch đá cùng nhiều vật tư xây dựng ngổn ngang.
Ngày 24 tháng 9, Công an tỉnh Bình Phước đang tiếp tục sàng lọc xử lý nhóm người.
Có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại địa điểm vui chơi Bamboo Club thuộc khu phố 1, phường Minh Hưng, thị xã Chơn Thành.
Khoảng 22 h 30 phút đêm 23 tháng 9, hàng trăm chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy, phòng cảnh sát cơ động và công an thị xã Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Bất ngờ kiểm tra Bumbu Club và phát hiện 52 khách và nhân viên phục vụ đang có mặt tại đây.
Trong đó Lâm Thị Tuyết Nhi, sinh năm 2002, quê Cần Thơ, đang cất giấu một gói.
Khoảng 5 gram ma túy tổng hợp trong người.
Tại nơi ở của Nhi, công an thu giữ thêm 1 gram ma túy.
Tiến hành thử test ma túy, công an phát hiện 8 trong số 52 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Công an phường Tân Kiển, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh vừa tiếp nhận thông tin trình báo của người dân.
Về vụ trộm đột nhập tiệm spa lấy nhiều tài sản trị giá hàng trăm triệu đồng.
Nữ chủ nhà cho biết thuê căn nhà trên đường số 37 phường Tân Kiển, quận 7 để ở và kinh doanh tiệm spa.
Rạng sáng 19 tháng 9, khi chị đang ngủ trong phòng tại lầu 1.
Thì nghe tiếng động nên giật mình tỉnh dậy và thấy bóng một người từ trong phòng chạy ra ngoài ban công.
Xem lại camera thì phát hiện vào khoảng 3 giờ sáng, có hai thanh niên đến dừng xe trước cổng.
Sau đó một người treo hàng rào, đột nhập vào tiệm spa lấy đi một iPad, một MacBook.
Một điện thoại di động trị giá hơn 100 triệu đồng rồi nhảy từ lầu 1 xuống đất tẩu thoát.
Nạn nhân cũng chia sẻ do sơ ý mở hé cửa để lấy gió cho mát dẫn đến vụ trộm trên.
Công an phường Tân Kiển đã trích xuất camera tại hiện trường.
Để truy xét đối tượng.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn của tỉnh Bình Dương ghi nhận một số vụ án cướp tài sản có diễn biến phức tạp.
Nhiều vụ các đối tượng đã manh động sử dụng vũ khí như súng, dao để uy hiếp nhân viên.
Thực hiện hành vi cướp ngân hàng, cướp tiệm vàng.
Tuy nhiên, tất cả các vụ việc đều được lực lượng công an phối hợp tốt cùng với quần chúng nhân dân.
Khống chế và bắt giữ ngay được các đối tượng.
Đây là hình ảnh camera ghi lại cảnh đối tượng Nguyễn Tấn Phát, sinh năm 1997.
Hộ khẩu thường trú huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước, đã manh động sử dụng súng bắn chỉ thiên lên trần nhà.
Để đe dọa cướp số tiền hơn 800 triệu đồng tại một chi nhánh ngân hàng tại địa bàn thị trấn Lai Uyên, huyện Bầu Bàng.
Quá trình bỏ trốn, Phát đã dùng súng bắn làm một nhân viên bảo vệ bị thương.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Đức Mừng, 23 tuổi, hộ khẩu thường trú tỉnh Đắk Lắk.
Ngày 9 tháng 8, do không có tiền tiêu xài và trả nợ, nên Mừng đã mượn xe máy của bạn đi từ tỉnh Đồng Nai.
Đến một tiệm vàng trên đường DT 743, phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An để giả làm người mua vàng.
Khi xem hai chiếc lắc vàng 18K trọng lượng hơn 7 chỉ có tổng trị giá khoảng 49 triệu đồng.
Đối tượng bất ngờ bỏ chạy ra xe máy để tẩu thoát.
Thấy vậy chủ tiệm vàng đã tri hô cướp và cùng người dân gần đó đuổi theo khống chế được Mừng.
Và giao cho cơ quan công an xử lý.
Qua các vụ án trên cho thấy, các đối tượng cướp ngân hàng, tiệm vàng ngày càng manh động và liều lĩnh.
Các đối tượng sử dụng vũ khí, súng tự chế, hung khí nguy hiểm uy hiếp nhân viên bảo vệ.
Tại các ngân hàng, tiệm vàng nhằm mục đích cướp tài sản.
Đối tượng đã xác định là cướp ngân hàng, thì do đó là đối tượng chuẩn bị công cụ phương tiện rất là bài bản.
Có cái dự mưu từ trước là đối tượng thực hiện cái hành vi đến cùng.
Xác định công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc có ý nghĩa quan trọng trong đảm bảo an ninh trật tự.
Lực lượng công an đã tổ chức hàng chục buổi tuyên truyền về các phương thức thủ đoạn phạm tội của các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm cướp ngân hàng, tiệm vàng, để người dân kịp thời nắm bắt, nâng cao tinh thần cảnh giác.
Chủ động có biện pháp phòng ngừa, bảo vệ tính mạng tài sản.

Qua tuyên truyền, lực lượng công an đã khuyến khích các cửa hàng vàng bạc, chi nhánh ngân hàng.
Lắp đặt đầy đủ hệ thống camera an ninh, hệ thống báo động, xây dựng đội ngũ nhân viên bảo vệ, bảo đảm về số lượng và chất lượng.
Đặc biệt cảnh giác trong những thời điểm có lượng tiền vàng giao dịch lớn.
Trang bị đầy đủ công cụ hỗ trợ theo quy định pháp luật để nhân viên bảo vệ có khả năng phòng vệ, ngăn chặn kịp thời các vụ cướp tài sản.

Bên cạnh đó, Công an tỉnh cũng thường xuyên tổ chức các lớp tập huấn cho nhân viên ngân hàng các kỹ năng cần thiết để sớm phát hiện đối phó với các vụ cướp ngân hàng xảy ra.
Nội dung tập huấn bao gồm các kỹ năng xử lý tình huống giả định xảy ra khi đối tượng cướp tài sản.
Cụ thể như chủ động bình tĩnh làm theo yêu cầu của đối tượng, đặc biệt là đối tượng có sử dụng vũ khí nóng.
Cố gắng ghi nhớ đặc điểm nhận dạng của đối tượng để cung cấp cho lực lượng chức năng.
Khi xảy ra cướp, đề phòng trường hợp khách hàng hoảng sợ, nguy cơ dẫn đến các hành động bộc phát, gây nguy hiểm cho những người có mặt tại hiện trường.
Thì nhân viên ngân hàng cần phải kịp thời trấn an, hướng dẫn cho khách hàng nhằm bảo vệ an toàn và quyền lợi của họ.
Tập huấn cho nhân viên bảo vệ những kỹ năng bí mật bấm nút báo động, khống chế bắt giữ đối tượng trong trường hợp có thể hô hoáng. Lực lượng công an huyện.
Xe tải biển kiểm soát 89C 12175 do tài xế trú tại xã Tân Quang, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên điều khiển.
Tại thời điểm kiểm tra thì chủ xe không xuất trình được các hóa đơn, chứng từ, chứng minh nguồn gốc xuất xứ của các giấy tờ khác có liên quan đến việc vận chuyển sản phẩm động vật.
Lái xe đồng thời là chủ phương tiện khai mua số sản phẩm trên tại một chợ thuộc huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Dù biết sản phẩm đã bốc mùi nhưng vì ham rẻ nên vẫn mua về để tìm khách bán kiếm lời.
Đội Cảnh sát Kinh tế Môi trường Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành kiểm tra và phát hiện một cơ sở kinh doanh trên địa bàn phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu có một lượng lớn bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh có địa chỉ tại số 28 Nguyễn Lộ Trạch do bà Đinh Thị Kiều Tiên làm chủ.
Công an quận Hải Châu phát hiện 3 bánh trung thu các loại và 1 hộp thạch trái cây do nước ngoài sản xuất.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua làm việc ban đầu, bà Tiên khai nhận vừa mua số bánh này trên mạng về để kinh doanh dịp Tết Trung thu.
Hiện công an quận Hải Châu đã tiến hành lập biên bản và tạm giữ toàn bộ số hàng trên để tiếp tục xác minh làm rõ.
Tết Trung thu đang đến gần.
Các mặt hàng như là đồ chơi, bánh trung thu đã được bày bán đa dạng trên thị trường.
Đây cũng là thời điểm mà dễ xảy ra tình trạng hàng nhái, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Để góp phần đảm bảo quyền lợi cho người tiêu dùng, các lực lượng chức năng đã và đang tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát thị trường trong dịp này.
Có mặt tại một số tuyến đường trên địa bàn thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Rất dễ dàng để tìm thấy rất nhiều mặt hàng đồ chơi trẻ em không lành mạnh, bánh trung thu không rõ nguồn gốc.
Theo ghi nhận của phóng viên, rất nhiều các cửa hàng kinh doanh đồ chơi trẻ em tại chợ Vinh.
Không thực hiện đầy đủ những quy định về nhãn sản phẩm cũng như truy xuất nguồn gốc.
Thậm chí, nhiều sản phẩm còn không có bao bì gói mà để trần, một số loại thậm chí đã cũ, xỉn màu.
Các đồng chí công an ấy thì về đi ngăn chặn, đi kiểm tra, rà soát thật kỹ càng để cho người dân chúng tôi có thể mua được những sản phẩm tốt.
Các lực lượng chức năng với các quản lý thị trường với công an vào là cuộc để làm thì tôi thấy đó là cái điều là tốt thôi để làm cho các cháu.
Nói chung nó gọi là an tâm gọi là để vui chơi.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, môi trường, Công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh kiểm tra cơ sở kinh doanh tại thành phố Vinh do bà Đặng Thị Giang làm chủ.
Phát hiện cơ sở này đang bày bán 5.336 sản phẩm đồ chơi trẻ em không rõ nguồn gốc, không có chứng nhận hợp quy và cảnh báo an toàn theo đúng quy định.
Cơ quan chức năng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính, buộc tiêu hủy toàn bộ số hàng với tổng giá trị thu phạt tiêu hủy gần 40 triệu đồng.
Cảnh sát kinh tế cũng đã chủ động để là triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để nắm tình hình.
Rồi triển khai xây dựng cái kế hoạch để là phân công cái lực lượng ở rà soát ở tất cả các địa bàn.
Trên địa bàn toàn tỉnh, phối hợp với các lực lượng chức năng như quản lý thị trường, hải quan.
Một số là đơn vị chức năng khác để mà chủ động trong công tác nắm tình hình và chủ động trong công tác đấu tranh đối với các hành vi vi phạm.
Mục đích là bình ổn lại cái thị trường, đảm bảo chất lượng trong cái hàng hóa đối khi mà đến được người dân.
Chỉ từ tháng 8 đến nay, các lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh đã kiểm tra gần 800 vụ.
Phát hiện xử lý hơn 700 vụ với các vi phạm chủ yếu là hàng giả, vi phạm sở hữu trí tuệ, gian lận thương mại.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Với số tiền hơn 1,2 tỷ đồng, đồng thời tiêu hủy số lượng hàng hóa trên với tổng giá trị hơn 550 triệu đồng.
Đề nghị công an các địa phương tăng cường để phối hợp trong cái hoạt động kiểm tra các cái mặt hàng cao điểm.
Trong cái đợt dịp Tết Trung thu này, đặc biệt là bánh, các nguyên liệu làm bánh, rồi các cái đồ chơi.
Từ nay đến hết ngày 15 tháng 10, lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An tiếp tục kiểm tra đột xuất các cơ sở kinh doanh.
Xe ô tô vận chuyển trên tuyến.
Qua đó, đấu tranh phát hiện xử lý các vi phạm kinh doanh, vận chuyển hàng giả, hàng nhập lậu.
Không rõ nguồn gốc nhằm đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm và quyền lợi cho người tiêu dùng.
Thưa quý vị, máy bay là phương tiện di chuyển nhanh, do đó nhu cầu đi lại bằng đường hàng không cũng ngày một gia tăng.
Lợi dụng điều này, nhiều đối tượng cũng đã dùng những chiêu trò và những chiêu thức lừa đảo bán vé máy bay giả.
Không ít người dân vì ham.
Rẻ đã phải ăn trái đắng khi mua vé qua mạng trực tuyến.
Thậm chí là có trường hợp sau khi ra sân bay mới tá hỏa vì vé không có giá trị.
Có nhu cầu đi du lịch cùng gia đình, anh Nguyễn Văn Hạnh đã lên mạng đặt mua vé máy bay tại trang Facebook Chiến Trần Mạnh.
Do tin tưởng nên anh Hạnh đã chuyển khoản vào tài khoản của anh Mạnh gần 12 triệu đồng và nhận được một CD về đoàn.
Đến ngày gần bay, anh Hạnh làm thủ tục check in online.
Thì được biết tất cả những series vé này đều đã bị hủy. Lúc này.
Anh Hạnh liên hệ với người bán nhưng đã bị chặn liên lạc.
Khoảng một thời gian gần đây thì tôi có đặt một cái vé cho khoảng 5 người cho gia đình để đi vào Sài Gòn.
Nhưng mà bây giờ thì đã chuyển tiền từ mùng 3 tháng 8 rồi, đến hiện tại bây giờ ngày mai bay rồi mà vẫn chưa được xuất vé.
Hiện tại thì khi mà nhắn tin để hỏi lại về cái quy trình xuất vé hay là các thứ của bên anh ấy có gửi cho tôi một cái mã đặt chỗ.
Thì tôi cũng có kiểm tra cái mã đặt chỗ này.
Thì không biết là linh tính mách bảo như thế nào thì tôi có gọi điện lên trên.
Tổng đài của Vietnam Airlines và Bamboo Airways để kiểm tra và check lại vé.
Nhưng thực sự thì cái vé này đã bị hủy ngay từ cái hôm đấy, ngay từ hôm mà tôi check vé xong rồi.
Thì hiện tại bây giờ thì tôi có liên lạc lại cho anh ấy thì nhưng anh ấy không bắt máy, không trả lời bất kỳ tin nhắn nào cả.
Không riêng gì anh Hạnh, trong thời gian qua, có hàng chục thậm chí hàng trăm người bị sập bẫy lừa đảo liên quan đến du lịch, mua vé máy bay.
Lợi dụng vào việc ham rẻ, nhiều đối tượng đã tung ra những chiêu trò vé khuyến mại, vé ưu đãi để tiết kiệm tiền cho khách hàng.
nhưng trong thời gian qua có hàng chục thậm chí hàng trăm người bị sập bẫy lừa đảo liên quan đến du lịch mua vé máy bay
Hoặc xây dựng các trang web có hình thức giống với các hãng hàng không uy tín để từ đó thuận lợi trong việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tránh cái trường hợp mà vì cái giá rẻ, rẻ hơn khoảng 100-200 nghìn nhưng mà chúng ta cũng đánh đổi lấy một cái sự gọi là mạo hiểm để mà chuyển khoản cho các đối tượng.
Mà chúng ta rõ ràng chưa biết danh tính, chưa biết về cái nguồn gốc mà chỉ bằng cái cảm quan của mình cho rằng đây là một cái trang fanpage đáng tin tưởng để mà đặt vé máy bay.
Nhất là đặt một cái số lượng rất lớn thì cái điều này cần phải hết sức cẩn trọng.
Trong trường hợp cần đặt một cái số lượng vé máy bay rất là lớn thì chúng ta nên đến trực tiếp tại các cái đại lý hoặc là những cái hãng hàng không để mà có một cái sự chính thức trong vấn đề là giao dịch.
Nhiều câu hỏi được đặt ra, tại sao đã nhiều lần cảnh báo về các chiêu thức lừa đảo của nhóm đối tượng này?
Nhưng nhiều nạn nhân vẫn sập bẫy là do sự nhẹ dạ cả tin của khách hàng hay do công tác đấu tranh xử lý các đối tượng vẫn còn buông lỏng, chưa có sự nghiêm minh.
Đối tượng mạo danh các tổ chức để bán vé máy bay nhưng thực tế không có vé để bán và cũng không trả lại tiền.
Thì sẽ bị xử lý hình sự về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản theo quy định tại điều 174 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Với chế tài là phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc là phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Nếu số tiền chiếm đoạt từ 2 triệu đến 50 triệu đồng, còn nếu số tiền chiếm đoạt từ 50 triệu đồng đến 200 triệu đồng.
Thì hình phạt sẽ là phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Còn mức cao nhất của tội danh này là 20 năm tù hoặc là tù chung thân nếu số tiền chiếm đoạt từ 500 triệu đồng trở lên.
Để tránh mắc bẫy lừa đảo của các đối tượng xấu, người dân cần lưu ý chỉ mua vé máy bay qua web chính hãng của hãng hàng không.
Hoặc gọi trực tiếp đến tổng đài. Không nên giao dịch qua bên trung gian thứ ba hay các đại lý không rõ về chất lượng và độ uy tín.
Trước khi chuyển tiền cho bên bán, cần đọc kỹ thông tin mã vé và kiểm tra có hiệu lực.
Đồng thời yêu cầu nhân viên của hãng soát lại thông tin hành trình bay, hành khách bay.
Dịp Tết Trung thu năm nay thì khi mà cuộc tranh cãi về bánh trung thu nhân thập cẩm hay là bánh trung thu nhân đậu xanh ngon hơn.
Chưa kịp lắng xuống thì lại xuất hiện một kiểu bánh trung thu mới, đó là bánh trung thu dát vàng.
Dù mỗi chiếc bánh trung thu dát vàng có giá dao động từ 1 đến 1,5 triệu đồng thì hiện các xưởng sản xuất loại bánh này cũng đều đã cháy hàng, làm ra không đủ bán.
Quá trình làm bánh trung thu rát vàng trải qua nhiều công đoạn như là làm nhân, làm vỏ bánh, dập khuôn bánh, nướng bánh và cuối cùng là rát vàng.
Nhân bánh trung thu rát vàng có thể là bào ngư, vi cá, lạp xưởng.
còn vỏ bánh thì được trộn đều
Bánh thì được trộn đều với mạch nha và mật ong để tạo độ ngọt thanh.
Bánh sẽ được nướng khoảng 30 đến 45 phút, sau đó thì để nguội, phơi gió tự nhiên trong tầm 3 đến 4 tiếng.
Khi đó thì vỏ bánh đã đủ độ cứng và cũng không quá nóng để phủ lên ba lớp bột vàng và một lớp lá vàng.
Bánh được tập trung hướng tới thị trường chủ yếu là thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh với nhu cầu lớn và đối tượng là những khách hàng thượng lưu mua để làm quà biếu tặng. Giá gạo xuất khẩu của Việt Nam và Thái Lan trong tuần này tiếp tục gia tăng, tiếp tục giảm so với mức cao nhất gần đây. Và tuy nhiên thì giá gạo xuất khẩu từ nay đến cuối năm vẫn sẽ duy trì ở mức cao. Giá gạo 5% tấm của Việt Nam được chào bán ở mức 610 đến 620 đô la Mỹ một tấn, thấp hơn so với mức 620 đến 630 đô la Mỹ một tấn của tuần
Phương, sáng nay ngày 24 tháng 9, tại khu du lịch quốc gia Sapa, Sở Du lịch tỉnh Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng, Hải Dương, Quảng Ninh đã cùng ký kết hợp tác kết nối du lịch. Hợp tác kích cầu du lịch giữa Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng, Hải Dương, Quảng Ninh có ý nghĩa quan trọng trong việc gắn kết giá trị vùng miền, phát huy những lợi thế của các địa phương, tạo nên những sản phẩm du lịch nổi bật kết nối Đông Bắc, Tây Bắc.
Việc ký kết hợp tác du lịch giữa năm tỉnh được kỳ vọng sẽ tạo bước tiến mới để sự liên kết hợp tác đi vào chiều sâu và bền vững.
Mở ra cơ hội hợp tác mới, phát huy vai trò các hiệp hội du lịch và doanh nghiệp kinh doanh lữ hành, du lịch năm địa phương.
Trong đó tập trung kết nối quảng bá, xúc tiến du lịch, liên kết thu.

Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh vừa có công văn gửi Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh và Ủy ban nhân dân các quận, huyện và doanh nghiệp xăng dầu trên địa bàn.
Về đảm bảo nguồn cung xăng dầu cho hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp và sinh hoạt của người dân.
Theo đó, Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu chấp hành nghiêm các quy định về kinh doanh.
Xăng dầu, chủ động thực hiện các giải pháp đảm bảo nguồn cung, mức dự trữ theo quy định, chia sẻ nguồn cung, lợi nhuận trong hệ thống phân phối.
Để đảm bảo không gián đoạn việc cung ứng xăng dầu ra thị trường.
Tuyệt đối không được tự ý dừng hoạt động kinh doanh xăng dầu tại các cửa hàng bán lẻ xăng dầu khi chưa có văn bản chấp thuận của Sở Công Thương.
Tăng cường đảm bảo an ninh, an toàn phòng chống cháy nổ và bảo vệ môi trường, nắm bắt tình hình, báo cáo những vấn đề liên quan với Sở Công Thương, các sở ngành liên quan để kịp thời xử lý.
Sở yêu cầu chỉ đạo các đội quản lý thị trường tăng cường kiểm tra, giám sát việc bán xăng dầu tại các cửa hàng bán lẻ xăng dầu trên địa bàn thành phố.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm và công khai kết quả xử lý vi phạm trên các phương tiện thông tin đại chúng để cảnh báo, tác động và góp phần phòng ngừa.
Ngăn chặn các hành vi vi phạm tương tự.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Phước vừa có văn bản gửi cho các cơ quan báo chí thông tin tuyên truyền, kêu gọi xã hội hóa câu lạc bộ bóng đá Bình Phước.
Theo đó, Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch kêu gọi các doanh nghiệp có tiềm lực tham gia đầu tư phát triển câu lạc bộ bóng đá Bình Phước.
Đối tượng là các tổ chức pháp nhân Việt Nam hợp lệ, không có vốn nhà nước, đang hoạt động trong và ngoài tỉnh Bình Phước.
Là doanh nghiệp có năng lực, kinh nghiệm, tâm huyết, trách nhiệm, tuân thủ, chấp hành đúng quy định pháp luật của nhà nước.
Đối với doanh nghiệp ngoài tỉnh Bình Phước, sau khi được cấp có thẩm quyền đồng ý chủ trương tài trợ câu lạc bộ bóng đá Bình Phước.
Phải thành lập doanh nghiệp hoạt động bóng đá trên địa bàn tỉnh.
Về năng lực tài chính, doanh nghiệp phải có xác nhận số dư tài khoản ngân hàng tối thiểu 50 tỷ đồng.
Có văn bản cam kết tài trợ tối thiểu 50 tỷ đồng một năm và ít nhất tài trợ trong 5 năm với tổng kinh phí khoảng 250 tỷ đồng.
Về năng lực, kinh nghiệm, đã tài trợ ít nhất một đơn vị thể thao chuyên nghiệp.
Doanh nghiệp có tâm huyết, trách nhiệm, muốn đầu tư đội bóng xây dựng đề án phát triển câu lạc bộ.
Trong đó, nêu rõ mục tiêu đầu tư, phát triển, phương án đầu tư, tiếp quản đội bóng, phương án xây dựng, tu bổ cơ sở vật chất.
Thưa quý vị, mới đây.
iPhone 15 series đã chính thức mở bán tại thị trường quốc tế.
Như mỗi năm, những người kinh doanh iPhone xách tay tại Việt Nam lại qua Singapore để mua iPhone 15 series.
Về bán cho những khách hàng trong nước muốn sở hữu sớm sản phẩm này.
Theo một số cửa hàng kinh doanh điện thoại iPhone nhận định.
Nhu cầu mua iPhone 15 xách tay ngày đầu không kém các năm trước, chủ yếu với mục đích làm quà biếu.
Tuy nhiên, các cửa hàng rao giá tại Việt Nam cao hơn do chi phí các khâu năm nay cao hơn.
một số iphone mười năm series đã chính thức mở bán tại thị trường quốc tế
iphone mười năm pro max dung lượng hai trăm năm mươi sáu gb đã được khách hàng mua với giá bốn mươi chín năm triệu đồng
Tuy nhiên, do hàng chính hãng tại Việt Nam năm nay bán sớm.
Nên các chủ cửa hàng cho biết iPhone 15 xách tay chủ yếu chỉ bán được trong 2-3 ngày đầu.
Thay vì 2-3 tuần đầu như các năm trước.
Với tinh thần tương thân tương ái, đại diện đoàn thanh niên công an thành phố Cần Thơ.
Đã đến thăm hỏi và trao kinh phí hỗ trợ cho Trung tá Nguyễn Văn Trước.
Cán bộ phòng kỹ thuật nghiệp vụ Công an thành phố Cần Thơ.
Được biết, đồng chí Trước hiện đang mắc bệnh.
Cuộc sống gia đình gặp nhiều khó khăn khi nguồn thu nhập chính trong nhà chỉ từ tiền lương của anh Trước.
Vợ anh phải vừa lo việc nhà, vừa chăm sóc anh và hai con nhỏ.
Chia sẻ sâu sắc những khó khăn của anh và.
trung tiên mười triệu đồng
Từ nguồn kinh phí nuôi heo đất nghĩa tình chiến sĩ để hỗ trợ phần nào giúp anh an tâm điều trị và sớm vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Từ đầu năm đến nay, Công an thành phố Cần Thơ đã hỗ trợ 6 trường hợp là cán bộ, chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn với tổng số tiền hơn 40 triệu đồng.
Trong khuôn khổ lễ hội du lịch quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 17, Gala Đêm Việt Nam đã để lại nhiều dấu ấn trong lòng bạn bè quốc tế.
Giúp kết nối tốt hơn quan hệ hữu nghị giữa các quốc gia trong khu vực.
Gala mở đầu với chương trình nghệ thuật Dáng hình Việt Nam, Shape of Vietnam, như lời chào, lời mời du khách đến với Việt Nam để nhìn ngắm thiên nhiên hùng vĩ và tươi đẹp.
Các nhạc cụ dân tộc đặc trưng của dân tộc Việt Nam như đàn đá, tờ rưng, đinh vá, bầu sáo.
Đã tạo nên một bản giao hưởng đậm đà bản sắc.
Tại gala, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi nhận định.
Thành phố luôn trân trọng những giá trị truyền thống và luôn hướng về tương lai, một điểm đến sống động, thân thiện.
Một thành phố đang xen hài hòa giữa nhịp sống năng động hiện đại trong một không gian chứa đầy những giá trị kiến trúc văn hóa lâu đời.
Một thành phố mà du khách có thể tìm thấy bất kỳ món ngon nào của thế giới bên cạnh những món ngon khắp mọi miền đất nước Việt Nam.
Trong tháng 10 tới đây, Tiger Film Academy và Story phối hợp tổ chức tháng phim.
Bây giờ đã đến tháng 10, trình chiếu 9 tác phẩm điện ảnh tiêu biểu của đạo diễn, nghệ sĩ nhân dân Đặng Nhật Minh.
Trong đó có bộ phim mới nhất mà ông vừa hoàn thành.
Chín bộ phim được chọn trình chiếu và giới thiệu lần này gồm Bao giờ cho đến tháng 10, Hà Nội mùa đông năm 40.
Cô gái trên sông, Mùa ổi, Thương nhớ đồng quê.
Tháng năm những gương mặt, Thị xã trong tầm tay, Trở về và Hoa Nhài.
Trong đó, Bao giờ cho đến tháng 10 từng được kênh truyền hình CNN bình chọn vào top 18 phim châu Á hay nhất mọi thời đại.
Quý vị, trong những năm qua, thành phố Hồ Chí Minh đã tăng cường đẩy mạnh hoạt động liên kết.
Với hơn 40 tỉnh thành trong cả nước để phát triển và tiêu thụ sản phẩm.
Hoạt động kết nối hai chiều này đã giúp cho các địa phương được mở rộng đầu ra sản phẩm.
Còn doanh nghiệp và người tiêu dùng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng được tiếp cận nguồn hàng phong phú, chất lượng với giá cả hợp lý.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Giờ đây, dạo quanh bất cứ hệ thống siêu thị hiện đại nào của thành phố Hồ Chí Minh.
Người tiêu dùng cũng dễ dàng nhận thấy những quầy hàng như thế này.
Hạt điều Bình Phước, miến dòng Tây Bắc, bánh đậu xanh Hải Dương.
Nước mắm Lê Gia, khô cá Phan Thiết.
Các sản phẩm ô cốt đặc sản của các tỉnh thành.
Giờ đây đã có mặt trên các kệ hàng của hệ thống siêu thị tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vì các hệ thống siêu thị hiện đại dành nhiều khu vực rộng.
Để bài bán các sản phẩm ô cốt của các tỉnh thành trên cả nước.
Giúp người tiêu dùng dễ dàng tiếp cận hơn.
Nhiều khi mà thèm cái sản phẩm ở quê.
Thì mình cứ vào mấy cái siêu thị như vậy thôi.
Nó bán đầy đủ hết cái sản phẩm của địa phương.
Central Retail Việt Nam cũng đồng hành cùng chương trình là OCOP.
Nghĩa là xúc tiến tiêu thụ qua việc hỗ trợ đưa các sản phẩm OCOP.
Vào hệ thống bán lẻ hiện đại nói chung.
Và hệ thống siêu thị Go Big C nói riêng.
Để hỗ trợ cho các nhà cung cấp là các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Các hộ nông dân, các hợp tác xã.
Thì Central Retail cam kết là sẽ không thu chiết khấu sản phẩm.
Đồng thời là sẽ ưu tiên cái thời gian thanh toán linh động từ 7 đến 15 ngày.
Để sản phẩm ô cốt phong phú và đạt chất lượng cao.
Thành phố đang triển khai thực hiện chương trình ô cốt.
trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Thay vì chỉ có 5 huyện triển khai như trước đây.
Thành phố sẽ mở rộng ra tất cả các địa phương.
Cùng với đó, sản phẩm ô cốt cũng mở rộng thêm 6 lĩnh vực.
Gồm thực phẩm, đồ uống thảo dược, vải và may mặc.
Lưu niệm nội thất trang trí, dịch vụ du lịch cộng đồng và điểm du lịch.
Sẽ tổ chức một cái sự kiện kết nối vào cuối năm.
Cho tất cả các tỉnh thành.
Các vùng cùng tham gia.
Sẽ có những hoạt động kết nối về đặc sản làng nghề.
Các sản phẩm kết nối về sản phẩm OCOP.
Sản phẩm đặc sản đặc trưng, các sản phẩm start up, vân vân.
Theo Sở Công Thương tp Hcm, đến năm
Phấn đấu có ít nhất 10 sản phẩm ô cốp được công nhận.
Đạt từ 3 sao trở lên.
Trong đó có khoảng từ 400 đến 500 sản phẩm ô cốt đạt 5 sao.
Có ít nhất 30% các chủ thể ô cốt.
Xây dựng được chuỗi giá trị theo hướng kinh tế tuần hoàn.
Có ít nhất 50% làng nghề truyền thống.
Các sản phẩm ô cốt.
Có ít nhất 50% chủ thể ô cốt tham gia vào các kênh bán hàng hiện đại.
Để đạt được mục tiêu đó.
Thành phố sẽ tăng cường kết nối hai chiều.
Giữa vùng nguyên liệu và doanh nghiệp xuất khẩu.
Với thành phố Hồ Chí Minh.
Tạo tiền đề quan trọng.
Để sản phẩm hàng hóa Việt vươn xa.